Xả nước thải trực tiếp ra biển gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến du lịch biển Đà Nẵng là câu chuyện không mới ở địa phương này.
Trong thời gian vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã sát sao chỉ đạo các ngành chức năng liên quan tăng cường các biện pháp nhằm khắc phục tình trạng ô nhiễm, xử lý việc xả thải trực tiếp ra biển.
Đặc biệt là xử phạt hành chính đối với các doanh nghiệp, nhà hàng, khách sạn và các công trình xây dựng vi phạm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Mùi hôi thối sộc thẳng lên từ miệng cống, nhất là từ các cửa xả lắng cặn bẩn đen ngòm, khiến hàng trăm hộ dân.
Sống quanh khu vực này phải hứng chịu sự ô nhiễm nặng nề cả ngày lẫn.
trong thời gian ở khu vực này mùi hôi không thể chịu được coi như rất là hôi
Xin thưa là cái cống xả thải này nó ảnh hưởng rất lớn đến người dân ở khu vực này. Mùi hôi không thể chịu được, coi như rất là hôi, người ta phải đóng cửa, xả thải ra biển.
Trước hết như cái cống như thế này, cô được nhận biết là ảnh hưởng rất nhiều về cái khu này là thứ nhất.
Thứ hai, thành phố mình là thành phố du lịch mà thả một cái đường cống nước thải này ra biển.
Thì có còn là thành phố du lịch không?
Nó ảnh hưởng biết bao nhiêu.
Thứ nhất về sức khỏe, thứ hai về kinh tế.
Nước thải xả ra từ các hệ thống hoạt động của du lịch cũng như hoạt động của đời sống của người dân.
Cũng đã làm cho nó có tiêu cực đến cái hoạt động du lịch biển của thành phố.
Và có thể nói là hiện nay xác định du lịch biển là một trong những hướng trọng điểm của du lịch thành phố.
Chính vì vậy mà cái việc mà bị ảnh hưởng của cái xả thải.
Của các cái cống mà nước thải đưa ra phía biển như vậy.
Thì dù tác động như môi trường mức độ nào chưa đang có sự đánh giá.
Tuy nhiên thì cái hình ảnh nhìn vào để mà làm sao cho một cái cảnh quan đẹp.
Một cái điểm du lịch hấp dẫn và một cái tâm lý mà e dè của du khách.
Khi tham gia các dịch vụ trên biển cũng có tác động.
Hết sức là cũng có tác động rất là đến với du khách.
Chính vì vậy nó sẽ ảnh hưởng đến hoạt động du lịch của thành phố trong.
Trong thời gian vừa qua và cũng trong xu hướng sắp tới.
Thì hiện nay thì thành phố cũng đã có kế hoạch và cũng đã nghiên cứu.
Để làm sao sớm khắc phục được các hệ thống xả thải như thế này.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Tổng lượng nước thải sinh hoạt phát sinh từ khu vực đô thị trên địa bàn thành phố.
Là gần 900.000 m ba một ngày đêm.
Trong khi đó, tổng công suất thiết kế của các trạm xử lý nước thải đô thị.
Đang vận hành mới khoảng 284.300 m ba một ngày đêm.
Tức là chỉ có khoảng 1/3 khối lượng nước thải được xử lý.
Trước áp lực xả thải, Đà Nẵng đã nhiều lần nâng công suất các trạm xử lý nước thải.
Nhưng vẫn không đáp ứng được yêu cầu thực tế.
Hiện nay là với cái tốc độ phát triển đô thị ở khu vực này quá nhanh.
Áp lực về nước thải cũng đã gây ra là có những cái giờ cao điểm là nước thải nó ra biển.
Gây ô nhiễm môi trường.
Để giải quyết cái trước mắt thì công ty cũng đã lợi dụng cái sức chứa của các cái cửa xả này.
Đắp nâng cao lên từ 40 cho đến 1 mét.
Thậm chí có vị trí là trên 1 mét.
Để trữ cái nước thải trong giờ cao điểm và sẽ bơm đi trong giờ thấp điểm.
Tầm khoảng 10 giờ đêm là nước thải đến, nước thải về nó ít hơn.
Thì bơm thì cũng nhờ đó nó cũng giải quyết được giảm thiểu một phần nào.
Là cái câu chuyện ô nhiễm biển khi nước thải ra.
Từ tháng 8 năm 2017 đến nay.
Tri cục Bảo vệ môi trường thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và xử lý gần 10 trường hợp các nhà hàng, khách sạn.
Và các công.
Trình xây dựng khách sạn tại quận Ngũ Hành Sơn và quận Sơn Trà.
Tự ý xả thải ra vào hệ thống nước thải ven biển, gây tràn ô nhiễm biển.
Trong cuộc họp thường kỳ của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng gần đây.
Lãnh đạo thành phố đã yêu cầu phải xử lý rứt điểm tình trạng này.
Cần xử phạt kịch khung đối với các dự án gây ô nhiễm.
Xả nước thải khi chưa được cấp phép.
Theo đó, ngày 28 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính 160 triệu đồng.
Đối với công ty cổ phần Kim Long Nam ở số 16 Trần Phú, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
do ông Nguyễn Hải Đăng làm tổng giám đốc.
Do công ty này thực hiện không đúng nội dung báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Đồng thời yêu cầu công ty phải tháo bỏ 4 ống nhựa PVC đường kính 110 mm.
Từ dự án gia cống thoát nước chung của thành phố.
Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà được giao tăng cường kiểm tra.
Giám sát các hoạt động của dự án này.
Cũng như giám sát khắc phục hậu quả theo yêu cầu của thành phố.
Liên quan đến vụ việc nói trên, trước đó ngày 22 tháng 8.
Thanh tra Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng đã có quyết định xử phạt 10 triệu đồng.
Đối với công ty cổ phần Kim Long Nam.
Về hành vi tự ý đấu nối ống xả thải vào hệ thống thoát nước chung của thành phố. Để hạn chế tới thấp nhất mức có cái trường hợp mà bị bục ra cái biển thì Sở Tài nguyên và Môi trường cũng đã chỉ đạo công ty thoát nước và xử lý nước thải.
Tiến hành thứ nhất là thường xuyên tuần tra trên các cái tuyến này.
Và giám sát cái mực nước trên các cái cửa xả để mà giám sát nó là có thể có sự bất thường nào hay không.
Nếu mà có trường hợp bất thường thì phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Phường rồi cảnh sát môi trường, sở xây dựng.
Tiến hành rà soát lại các công trình đang xây dựng và tiến hành kiểm tra.
Nếu phát hiện mà có xả nước ngầm ở trong có cái giờ cao điểm.
Mà làm cho hệ thống quá tải thì sẽ tiến hành lập biên bản xử lý.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu công ty thoát nước và xử lý nước thải thành phố.
Phối hợp với quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn và Ủy ban nhân dân các phường.
Tăng cường kiểm tra đầu mối, thoát nước của các công trình thi công xây dựng.
Nếu phát hiện trường hợp xả nước ngầm vào hệ thống thoát nước của thành phố.
Sẽ xem xét xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chuẩn bị đầy đủ phương tiện để kịp thời khắc phục các sự cố tràn nước thải ra biển.